Có thể thấy, chưa bao giờ cụm từ chủ nghĩa dân túy được nhắc nhiều đến như vậy trên chính trường và báo chí thế giới, đặc biệt nhân dịp các cuộc bầu cử trưng cầu dân ý ở nhiều nước Âu, Mỹ.
Ngay ở châu Á, nơi vốn được xem là bình lặng trong cơn địa chấn dân túy, cũng đã có những chính trị gia đạt đến đỉnh cao quyền lực bằng và thông qua những phát ngôn và hành động dân túy.
Rất nhiều hãng tin và tờ báo lớn đã giật những tít bài rất kêu trong phân tích tình hình chính trị thế giới năm hai nghìn.
Khi chủ nghĩa dân túy lên ngôi.
Chủ nghĩa dân túy và những cơn địa chấn.
Giới phân tích chính trị thì lo lắng sự thắng thế của làn sóng dân túy có thể dẫn đến những kết quả khó đoán, bất ngờ và tác động bất ổn đến nền chính trị các nước, các khu vực và thế giới.
Sự lo lắng đó là có cơ sở.
Vì cách mà các nhân vật này thực hiện những cam kết trong chiến dịch tranh cử của họ có thể hạn chế, thậm chí đảo ngược một số.
Đường lối tích cực mà các quốc gia đang theo đuổi như sự ổn định xã hội, bình đẳng giới, bình đẳng kinh tế, tự do thương mại, sự bao dung giữa các dân tộc, tôn giáo, xu hướng hợp tác quốc tế và toàn cầu hóa.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài Chủ nghĩa dân túy và những cảnh báo đối với Việt Nam của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Công xã nông thôn cho giai cấp nông dân dựa trên nền tảng tư tưởng của chủ nghĩa xã hội không tưởng.
Từ vai trò tích cực trong tập hợp nông dân đứng lên chống lại Nga Hoàng, theo sự phát triển của lịch sử, nó lại trở thành trào lưu tư tưởng cản trở sự phát triển, là một trở ngại cho việc truyền bá chủ nghĩa Marx vào nước Nga.
Những sai lầm, bản chất phản động đi ngược lại lý luận của chủ nghĩa Marx của phái này đã bị Lenin phê phán mạnh mẽ trong tác phẩm.
Những người bạn dân là thế nào? Họ.
Tranh chống những người dân chủ xã hội ra sao. Tuy nhiên, để xác lập một cách hiểu hoàn chỉnh, thống nhất về khái niệm có tính chất phức hợp như chủ nghĩa dân túy là một vấn đề khó.
Thống nhất trong nhận định và đánh giá các biểu hiện trong thực tiễn xã hội chính trị lại càng khó hơn.
Những khái niệm như chủ nghĩa dân túy, phong trào dân túy, hành động dân túy, phát ngôn dân túy được đưa ra trong những bối cảnh hành động khác nhau, có cách hiểu và tác động khác nhau.
Có thể nhìn nhận, khái niệm dân túy thường được dùng để nói về những thủ đoạn chính trị mang tính mị dân, đánh vào tâm lý của đám đông để kêu gọi tổ chức phong trào nhằm lôi kéo, tranh thủ sự ủng hộ của dư luận và quần chúng nhân dân.
Một câu hỏi đặt ra, tại sao chủ nghĩa dân túy, phong trào dân túy, các cá nhân theo đường lối dân túy thời gian gần đây lại có xu hướng phục hồi phát triển?
Có thể tìm thấy lý do cho sự trỗi dậy ấy từ những nguyên nhân chủ yếu là.
Một.
Sự trì trệ về kinh tế, sự già hóa dân số và mức thu nhập không tăng đã làm cho đời sống người dân, nhất là của những người yếu thế không được cải thiện, làm gia tăng sự bất mãn của người dân.
Toàn cầu hóa đã đưa đến nghịch lý, công nghệ sản xuất phần lớn được đưa từ các quốc gia phát triển sang các quốc gia chậm hay đang phát triển, và hàng hóa được chuyển theo chiều ngược lại.
Do đó, lợi ích chủ yếu mang lại cho các công ty lớn hoặc đa quốc gia.
Trong khi đó, những người lao động thiếu việc làm hoặc tay nghề thấp mất việc nhưng không có.
Khả năng để tìm việc mới, gây bất bình trong người lao động.
Cách mạng khoa học công nghệ, nhất là công nghệ thông tin, đã thay đổi mọi mặt của đời sống, từ kinh tế đến quan hệ giữa con người.
Quá trình cá nhân hóa thông tin tăng cao, tin giả tràn lan làm cho người dân hiểu không đủ rõ vấn đề, dễ hoang mang, bị thông tin chi phối, dẫn dắt.
Chính sách xã hội phải đối mặt với nhiều thách thức, chi phí cho chính sách an sinh đối với người già, tàn tật, thất nghiệp hay.
Hưu trí càng tăng làm gia tăng đáng kể số nợ của chính phủ.
Theo đó, nợ nần luôn đè nặng lên đời sống vốn đã khó khăn của không ít người dân và của xã hội.
Sự quan liêu xa rời và thiếu gần gũi với nhân dân của giới quan chức cầm quyền đã tạo ra một khoảng cách lớn giữa lợi ích và tiếng nói của người dân.
Hoặc của một số tầng lớp dân cư với giới chức cầm quyền hoặc những người có quyền lực trong xã hội.
Di dân và di tản toàn cầu.
Với nhiều lý do thật sự.
Thách thức đối với các chính phủ, khoét sâu sự ngăn cách về tâm lý giữa người đến và người sở tại, về những khó khăn trong giải quyết, tiếp cận cơ hội, việc làm và phát triển.
Tóm lại, tình hình biến đổi sâu sắc, tình trạng bất bình đẳng gia tăng, nhiều vấn đề kinh tế xã hội chưa được giải quyết tốt.
Lợi ích chính đáng, hợp pháp của số đông người lao động chưa được quan tâm giải quyết hiệu quả.
Là những nguyên nhân quan trọng dẫn đến sự trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy ở các nước Âu Mỹ hiện nay.
Các nhà phân tích chính trị cảnh báo có một cơ hội rất thực rằng.
Sự trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy có thể trở thành hiện tượng chính trị quyết định trong thập kỷ tới.
Không chỉ ở Mỹ hay châu Âu mà ở khắp các nền dân chủ phát triển.
Liệu chủ nghĩa dân túy có xuất hiện ở Việt Nam khi mà trên thế giới nguy cơ của nó đang hiện hữu và có xu hướng mở rộng?
Câu trả lời là không có gì là không thể.

Chúng ta phải hết sức cảnh giác với chủ nghĩa dân túy khi đất nước đang chủ động hội nhập sâu rộng và toàn diện vào đời sống quốc tế trong quá trình toàn cầu hóa.
Trong điều kiện nhận thức về dân chủ trong một bộ phận cán bộ, đảng viên và nhân dân còn hạn chế.
Có lúc có nơi, việc thực hiện dân chủ còn hạn chế hoặc mang tính hình thức, có tình trạng lợi dụng dân chủ gây chia rẽ, làm mất đoàn kết nội bộ.
Bên cạnh đó, việc giải quyết một số vấn đề xã hội chưa hiệu quả, giảm nghèo chưa bền vững, chênh lệch giữa giàu nghèo và bất bình đẳng có xu hướng gia tăng, là những điều kiện để các phát ngôn hành động dân túy bộc phát.
Sự mong muốn thực hành dân chủ trong một bộ phận nhân dân khi điều kiện thông tin chưa thật sự đầy đủ để có thể phân biệt rõ giữa dân chủ và dân túy, có thể dẫn đến sự nhầm lẫn giữa dân chủ và dân túy.
Mặt khác, khi những phần tử cơ hội chính trị lợi dụng tình hình phức tạp để mưu đồ cá nhân, phe nhóm, dẫn đến nguy cơ một bộ phận cán bộ đảng viên và nhân dân hào hứng đón nhận các phát ngôn hành động dân túy.
Để có thể phòng ngừa chủ nghĩa dân túy ở Việt Nam, điều quan trọng nhất là nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân về những tác hại của chủ nghĩa dân túy, phải hạn chế tối đa đất sống của chủ nghĩa dân túy và cần lưu ý một số vấn đề sau.
Một là phải nhận diện và cảnh giác với những biểu hiện của chủ nghĩa dân túy trong đời sống chính trị Việt Nam.
Có thể đánh giá, ở Việt Nam đã có những biểu hiện bước đầu của phát ngôn, lời nói, hành động mang tính dân túy.
Ta dễ dàng nhận thấy những biểu hiện này qua các phát ngôn theo kiểu nói cho sướng miệng, không đúng chủ trương đường lối nguyên tắc của Đảng, bỏ qua những quy định pháp lý, thiếu tính khả thi, vượt quá hoặc không đúng thẩm quyền của một vài cá nhân.
Được sự tung hô của những tờ báo.
Nớt về chính trị của một vài thủ lĩnh trên mạng xã hội thu hút được sự quan tâm của quần chúng vì lạ khẩu vị.
Thực tế ấy đã được nghị quyết Đại hội 12 của Đảng chỉ rõ.
Đã xuất hiện những việc làm và phát ngôn vô nguyên tắc, trái với cương lĩnh đường lối điều lệ Đảng ở một số cán bộ, đảng viên.
Những cá nhân hành xử theo hướng dân túy đã biết khai thác tâm lý chán ngán của người dân về hình ảnh mô phạm nhàm chán của các chính trị gia chính thống.
Sử dụng thứ ngôn ngữ mạnh mẽ, cực đoan nhưng dễ.
Hiểu với đa số mọi người, hứa hẹn về quyền lợi cho số đông, thổi bùng ý niệm về sự xung đột lợi ích giữa các nhóm đa số và thiểu số.
Ở một khía cạnh khác, những cá nhân, những con người hành xử theo hướng dân túy cũng đã thu được những kết quả, trở thành nhân vật của truyền thông.
Thậm chí đã từng đạt đến vị trí cao trong nước thang quyền lực.
Công bằng mà nói, họ cũng là những người có sức thu hút cá nhân, hoạt ngôn, tranh thủ được không ít người bằng kiểu hành xử.
Của người phúc ta và biết cách đầu tư xây dựng các tờ báo, phóng viên thân hữu, các cây bút mạng có ảnh hưởng.
Họ biết chọn thời điểm để tỏa sáng, thường là những lúc người dân trong xã hội phải đối mặt với những khó khăn trở ngại trong cuộc sống.
Do suy thoái kinh tế, bất ổn an ninh.
Hai là, thực tế trên thế giới cũng cho thấy sở dĩ người dân tin và đi theo phong trào dân túy hay ủng hộ các nhân vật dân túy.
Cũng vì phần lớn là do sự điều hành kém hiệu quả của chính quyền.
Trong giải quyết những bất bình và bức xúc của người dân.
Từ đó họ mong muốn có những người đại diện cho công quyền kiểu khác, thậm chí là một chính quyền khác mạnh mẽ và hiệu quả hơn, hiểu họ hơn.
Có như vậy, may ra những nguyện vọng và mong ước của người dân mới được đáp ứng.
Chính vì vậy, các cơ quan công quyền từ trung ương đến địa phương phải hết sức có trách nhiệm tìm hiểu và hành động.
Để giải quyết hiệu quả những vấn đề bức xúc, những nguyện vọng lợi ích chính đáng và hợp pháp của nhân dân.
Tiếp tục kiên định thực hiện một cách chủ động, linh hoạt và sáng tạo chiến lược đối ngoại trong hội nhập quốc tế.
Với nguyên tắc bảo đảm lợi ích tối cao của quốc gia dân tộc theo phương châm.
Hội nhập là quá trình vừa hợp tác vừa đấu tranh, chủ động dự báo, xử lý linh hoạt mọi tình huống, không để rơi vào thế bị động, đối đầu, bất lợi.
Điều cần nhấn mạnh là không chỉ vì quá cảnh giác với chủ nghĩa dân túy mà chúng ta lại tự cô lập đứng ngoài cuộc chơi của thế giới.
Cũng không phải chỉ vì muốn quan hệ và làm ăn mà phải luôn làm theo đám đông, mà phải chấp nhận đánh đổi tất cả và qua đó để cho chủ nghĩa dân túy có điều kiện xâm nhập và nảy sinh ở Việt Nam.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Yêu cầu nhiệm vụ nặng nề của thời kỳ phát triển mới đòi hỏi chúng ta phải đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, mà trung tâm là đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây là một nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa sống còn với Đảng và chế độ ta, là một trong sáu nhiệm vụ trọng tâm của cả nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 của Đảng đã nhận diện 27 biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Trong các biểu hiện ấy, có biểu hiện manh nha của chủ nghĩa dân túy, có biểu hiện là cơ hội cho dân túy bộc phát.
Vì vậy, cần nhận thức rõ rằng đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ là cuộc chiến đầy cam go nhưng không thể không làm vì nó liên quan đến vận mệnh của Đảng ta và chế độ ta.
Cần phải tạo chuyển biến về chất trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Làm cho mỗi cán bộ đảng viên tự soi mình, tự sửa đổi lối làm việc, khép mình vào kỷ luật của Đảng.
Nói và làm theo.
Cương lĩnh, điều lệ, nghị quyết của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Góp phần bồi đắp niềm tin của nhân dân về một đảng là hiện thân của giá trị đạo đức, văn minh. Năm là.
Phải tuyên truyền rộng rãi cho nhân dân thấy rõ những biểu hiện, nguy cơ và tác hại của chủ nghĩa dân túy.
Trong nhiều trường hợp, người dân không thể phân biệt được đâu là người theo hay không theo chủ nghĩa dân túy.
Dễ nhầm lẫn giữa người vô nguyên tắc, vô chính phủ với người mạnh mẽ đổi mới.
Trong khi đó, sự cổ súy.
Từ những cây bút có chủ ý hoặc do non nớt về chính trị của một số tờ báo và một số trang mạng xã hội.
Sẽ đem đến sự nhầm lẫn trong đánh giá.
Ngay từ bây giờ, cả hệ thống chính trị và mỗi công dân cần nhận thức rõ, biết cảnh giác.
Và phải từng bước đấu tranh với những biểu hiện của chủ nghĩa dân túy dưới mọi màu sắc.
Đấu tranh ngăn ngừa và chống chủ nghĩa dân túy xâm nhập là một quá trình bền bỉ.
Dài lâu, gắn bó mật thiết với công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Là một phần rất quan trọng của đấu tranh ngăn.
Chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong Đảng.
Phải kiên trì làm công tác tư tưởng, đề cao sự phòng ngừa.
Điều này đòi hỏi sự tất yếu và cấp bách phải tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo của các cấp ủy.
Sự vào cuộc của báo chí truyền thông và sự tham gia tích cực của mỗi cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Chủ nghĩa dân túy và những cảnh báo đối với Việt Nam.
Của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.